Sau 45 năm kể từ ngày giải phóng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ trở thành trung tâm kinh tế lớn nhất nước.
Mà còn được quốc tế nhìn nhận là một trong những đô thị năng động của khu vực Đông Nam Á.
Với những nỗ lực của mình, thành phố đã đóng góp khoảng 1/3 giá trị sản xuất công nghiệp.
Một phần năm kim ngạch xuất khẩu và 1 phần 5 quy mô kinh tế của cả nước.
Trong tổng thu ngân sách quốc gia.
Nhận định về sự bứt phá thần tốc, sáng tạo của tp hcm kể từ sau giải phóng tới nay.
Nhiều chuyên gia kinh tế khẳng định, lãnh đạo thành phố qua các thời kỳ đã dám nghĩ.
Dám làm, đưa thành phố bước vào thời kỳ lịch sử mới.
Chính quyền thành phố cũng như lãnh đạo thành phố là tập trung ba cái mũi nhọn và đã làm rất là tốt về phát triển kinh tế.
Thứ nhất là tập trung chỉ đạo trong việc hình thành những doanh nghiệp mới.
Đảm bảo chất lượng cao để góp phần tạo ra cái con số là 1 triệu doanh nghiệp hiệu quả.
Những người mà hưởng thụ cái dịch vụ về y tế và giáo dục của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngày càng là hài lòng với những dịch vụ mới.
Bên cạnh đó thì việc mà là đặt cái nền móng cũng như là đã bấm những cái nút start để bắt đầu là khởi động cho những cái chương trình.
Về công nghệ cao để kết nối cái thành phố Hồ Chí Minh trở thành một cái thành phố thông minh.
Trong những tháng đầu năm 2020, tình hình kinh tế xã hội thành phố diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Gây gián đoạn sản xuất xuất khẩu. Đứng.
Trước những khó khăn mới, thành phố đã lãnh đạo chỉ đạo các ngành địa phương vừa chống dịch.
Vừa bảo đảm phát triển kinh tế xã hội theo chỉ đạo của chính phủ.
Thành phố kịp thời đề ra quyết sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Nhanh chóng đưa các gói tín dụng hỗ trợ từ chính phủ tới doanh nghiệp.
Từ đó giúp kinh tế thành phố trong quý 1 năm 2020 ổn định. Chúng ta đạt xuất khẩu là 9,85 tỷ đô la Mỹ trong quý 1. Còn 4 ngành công nghiệp chủ lực thành phố thì điện tử hóa chất thì tăng, điện tử tăng 11%, hóa chất 8%, còn dệt may và cơ khí thì giảm.
Từ đó chúng ta cũng thấy rằng là sản xuất còn khó khăn nhưng không phải là trở lại trạng thái đang ở trạng thái quá thấp.
Mà vẫn còn đang sản xuất và sắp tới có cơ hội chúng ta tăng dần trở lại.
Chặng đường 45 năm qua, thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành những sứ mệnh, nhiệm vụ trong lịch sử.
Và bước đi vững vàng trong phát triển hội nhập.
Để thành phố tiếp tục giữ vai trò.
Là đầu tàu kinh tế của cả nước, thành phố sẽ tiếp tục đổi mới, huy động mọi nguồn lực.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa, phấn đấu xây dựng thành phố trở thành trung tâm kinh tế.
Không chỉ của Việt Nam mà còn của khu vực Đông Nam Á.
Thưa quý vị, nhìn lại những thành tiệu của thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể thấy, 45 năm sau ngày giải phóng, từ những mất mát, đau thương, thành phố đã vươn lên vững chãi.
Không chỉ có những tòa nhà chọc trời, những đại lộ thanh thang.
Những công trình kiến trúc mang tầm.
Thế kỷ mà thành phố còn có cả một nền tảng kinh tế xã hội vững vàng.
Năng động và tăng cường hội nhập sâu rộng với thế giới.